Tại thành phố Hồ Chí Minh, do nghi ngờ nhiều ca mắc chủng Omicron.
Chính quyền phường Bến Nghé, quận 1 đã phong tỏa chung cư 89 đến 91 Nguyễn Du trong nửa ngày.
Và dỡ bỏ trưa ngày 21 tháng 2.
Trưa 21 tháng 2, bà Trần Kim Yến, Bí thư quận ủy quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
đã tiếp nhận thông tin từ phường Bến Nghé và cử người xuống hiện trường kiểm tra.
Bà nhận định địa phương hơi lo lắng quá khi thực hiện phong tỏa trung cư 8991 Nguyễn Du.
Do phát hiện số ca nhiễm tăng bất thường.
Bí thư quận 1 cũng cho rằng địa phương nên dùng từ khoanh vùng thay vì phong tỏa như văn bản.
Trước đó, ngày 20 tháng 2, Ubnd phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Có văn bản thông báo việc phong tỏa trung cư 8991 Nguyễn Du để phòng chống dịch covid mười.
Cho đến khi có thông báo mới.
Quyết định trên được đưa ra có sự đề nghị của Ủy ban nhân dân trạm y tế.
Phường Bến Nghé. Văn bản nêu lý do tạm ngưng hoạt động liên quan tới các ca bệnh dương tính.
Trung cư này có 4 tầng, tầng nào cũng có ca mắc COVID-19.
Theo thống kê ban đầu có trên 20 ca, lực lượng chức năng đã phong tỏa tạm thời trung cư này.
Và ngành y tế quận đang tiến hành lấy mẫu.
Đến trưa 21 tháng 2, phường đã thu hẹp phạm vi phong tỏa tại các căn hộ có F.
Và gỡ phong tỏa toàn trung cư.
Những hộ không có ca mắc covid mười chín được sinh hoạt, di chuyển bình thường.
Những hộ có F sẽ được treo bảng cách ly và được chăm sóc y tế.
Trước đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm SCDC cho biết.
Ngành y tế quận Gò Vấp cũng vừa phát hiện chùm ca mắc COVID-19 mới.
Tại một tu viện trên địa bàn quận và đã nhanh chóng triển khai biện pháp kiểm soát lây nhiễm.
Toàn bộ khuôn viên tại nhà dòng được phong tỏa tạm thời.
Tất cả người đang sinh sống tại đây được theo dõi sức khỏe.
Thưa quý vị, mới đây thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện chùm ca nhiễm tại một tu viện ở quận Gò Vấp.
Lãnh đạo quận cho biết có 53 em đang là học sinh đang theo học các trường.
Và một tu sĩ dương tính với COVID-19. Hiện chùm ca bệnh đã được kiểm soát.
Ông Nguyễn Chí Dũng, Chủ tịch UBND quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh cho biết.
Từ một học sinh F đang lưu trú tại một tu viện ở phường 5 quận Gò Vấp.
Ngành y tế lấy mẫu xét nghiệm tất cả người ở tu viện này.
Phát hiện 54 ca dương tính, gồm 53 học sinh và một tu sĩ.
Nhận thấy có sự lây nhiễm ở tu viện, ubnd phường cùng trạm y tế phường.
Nhanh chóng kiểm tra, hướng dẫn cách chăm sóc điều trị F, theo dõi F1.
Đồng thời tạm phong tỏa toàn bộ khuôn viên tu viện, thông báo và phối hợp.
Các trường học có học sinh lưu trú tại tu viện để tầm soát.
Ngày 18 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cùng Trung tâm Y tế quận.
Đã đến làm việc xử lý chùm ca nhiễm trên, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Ngẫu nhiên 10 ca F để giải trình tự gen, tầm soát biến chủng Omicron.
Hiện chùm ca nhiễm trên đã được khoanh vùng, phần lớn các em đang học cấp 2.
Đều đã tiêm vaccine, tình trạng sức khỏe ổn, được sự đồng thuận của phụ huynh.
Các em đang cách ly tại tu viện.
Theo Chủ tịch UBND quận Gò Vấp, thời điểm người dân chưa tiêm đủ vaccine.
Dịch COVID-19 rất nguy hiểm, lây lan nhanh, nhưng hiện nay đã khác, ông Dũng chia sẻ.
Điều quan trọng thích ứng an toàn với dịch, khi phát hiện bệnh nặng phải chăm sóc như thế nào.
Người dân tiếp tục tuân thủ biện pháp 5K và tiêm đủ vaccine.
Đại diện Ủy ban Nhân dân phường 5 quận Gò Vấp cho biết thêm, tu viện này giống như ký túc xá.
Là nơi lưu trú của học sinh và sinh viên ở tỉnh đến tp hcm học tập.
Hầu hết học sinh, sinh viên tại đây được tiêm đủ 2 hoặc 3 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ngoài ra có 17 em chưa tiêm vì chưa đủ 12 tuổi.
Ubnd phường cùng tu viện giả soát tiêm mũi ba.